Trong hai ngày 26 và 27 tháng 7 tại Hà Nội, Ban tổ chức Hành trình đỏ 2019 phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội.
Và Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội tổ chức Ngày hội hiến máu Giọt hồng tri ân và Hội quân hành trình đỏ lần thứ 7 năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương tới dự.
Hành trình đỏ 2019 đã thu hút hàng vạn người dân tham gia, tổ chức được 265 điểm hiến máu.
Bao gồm ngày hội chính và điểm hiến máu hưởng ứng ngay tại các địa phương, tiếp nhận được hơn 85.000 đơn vị máu.
Nhiều địa phương đã đưa ngày hội hiến máu về với các huyện vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Hoặc đã tổ chức hành trình đỏ mini với đoàn tình nguyện viên tham gia chuỗi hoạt động tuyên truyền, vận động hiến máu từ thành phố đến các huyện xa trung tâm.
Nhờ đó không chỉ bảo đảm nguồn máu cho cấp cứu và điều trị, điều phối máu giữa các khu vực.
Hành trình đỏ còn góp phần thúc đẩy mạnh mẽ phong trào hiến máu tình nguyện trên phạm vi toàn quốc.
Trong suốt gần 2 tháng tại 39 tỉnh thành phố, chương trình vận động hiến máu Hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt.
Đã thực hiện thành công sứ mệnh tuyên truyền, tổ chức hiến máu, khắc phục tình trạng thiếu máu dịp hè.
Tại Hà Nội, Hành trình đỏ 2019 được tổ chức với chuỗi các hoạt động liên tục trong 2 ngày 26 và 27 tháng 7.
Với trọng tâm là ngày hội hiến máu giọt hồng tri ân.
Dự kiến tiếp nhận được 3.000 đơn vị máu.